Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng nay bão Haikui đã vượt qua khu vực phía nam đảo Luzon, Philippines, đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 13 trong năm nay.
Vào hồi 7 giờ ngày 10 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,9 độ Vĩ Bắc, 119,4 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 860 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và còn có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 11 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,2 độ Vĩ Bắc, 115,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 440 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km trên giờ, giật cấp 12.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông có mưa rào và rông mạnh.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, 12, biển động rất mạnh.